Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương và Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả phối hợp lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng gắn với phát triển kinh tế xã hội, văn hóa trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019.
tại hà nội ban thường vụ quân ủy trung mương và ban thường vụ thành ủy tp hcm đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả phối hợp lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng gắn với phát triển kinh tế xã hội văn hóa trên địa bàn tp hcm năm hai nghìn mười tám và sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đến năm 2020, định hướng đến năm 2030. Trong thời gian tới, Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp lãnh đạo chỉ đạo quy hoạch, quản lý sử dụng hiệu quả đất quốc phòng theo đúng quy định của pháp luật, tiếp tục quan tâm hỗ trợ bộ đội biên phòng, hải quân, cảnh sát biển, cảng sông, hỗ trợ y tế biển đảo, xây dựng trung tâm.